Nhưng khi người dân thành phố Hồ Chí Minh gặp khó trong lúc dịch bệnh.
Đông đảo người dân cả nước đã chung tay sẻ chia bằng nhiều tấn lương thực, thực phẩm.
Điều này càng minh chứng cho tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc sẻ chia với nhau.
Một truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Và những thực phẩm nghĩa tình này sẽ được đưa đến những địa điểm phong tỏa.
Các siêu thị không đồng cho người nghèo, ủng hộ cho những bếp tình thương.
Nhờ đó, rất nhiều hoàn cảnh khó khăn sẽ vượt qua đại dịch.
Thật tự hào là người dân Việt Nam.
Mỗi dòng bình luận chia sẻ từ phía cư dân mạng ghi nhận sự sẻ chia, nghĩa tình đồng bào của người dân cả nước hướng về người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hành động của mỗi người dân gom thực phẩm sẻ chia với những hoàn cảnh khó khăn trong tâm dịch.
Là biểu tượng của tinh thần đoàn kết.
Và nhờ đó, niềm tin vào sự chiến thắng dịch bệnh COVID-19 càng được nhân lên.
Mỗi người dù ít hay nhiều cùng nhau đóng góp để ủng hộ, sẻ chia.
Ở đó chất chứa biết bao tình cảm, tình đồng bào cao cả.
Bà Lê Thị Tuyết, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Thạch Hóa.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình chia sẻ trên báo mạng rằng.
Mấy ngày qua, tuy vất vả, tôi và các chị em trong hội rất vui và thấy ấm lòng.
Trước tinh thần tương thân tương ái của đồng bào mình.
Sáng nay, khi đóng gói chất thực phẩm lên xe, gần như hội viên ở các thôn gần trung tâm xã đều đến để góp sức.
Đó là tình cảm bà con Quảng Bình gửi đến đồng bào miền Nam.
Bên cạnh việc lan tỏa hình ảnh sẻ chia từ khắp mọi nơi dành cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đông đảo cư dân mạng lên án hành vi gom hàng, thổi giá lương thực thực phẩm trong những ngày vừa qua.
Khiến người dân gặp khó khăn trong việc tiếp cận lương thực thực phẩm thiết yếu.
Đồng thời, nhiều cư dân mạng yêu cầu xử lý nghiêm các gian thương lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng sự sẻ chia từ người dân cả nước hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn nơi tâm dịch.
Sẽ giúp vơi đi phần nào những khó khăn.
Trong cuộc sống để mỗi người cùng cố gắng vượt qua đại dịch. Chắc chắn rằng với truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt trong công tác chống dịch của các lực lượng chức năng, chúng ta sẽ đẩy lùi được đại dịch COVID-19.
Bạn nghĩ sao về sự sẻ chia tương thân tương ái của người dân cả nước dành cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Cổng Truyền hình Công an. Chủ động quyết liệt ứng phó với dịch bệnh, các chốt kiểm soát đang được triển khai tại các tuyến đường trọng điểm cửa ngõ tại các khu vực giáp ranh thành phố Hà Nội. Cùng với đó, các lực lượng chức năng đã
Nhiều lý do khác nhau, nhà xe đã đón khách mà không cần vào bến.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra phương tiện, trên xe có 5 hành khách.
Đáng chú ý, nhà xe này cũng chưa thực hiện lấy thông tin khai báo của hành khách theo quy định phòng chống dịch bệnh. Xe nó hỏng, em vừa báo về công ty là em đi xuống để em ra em sửa xe, xe em nó báo check ạ. Chứ không phải là em ở ngoài để em thả khách gì cả. Nhưng bây giờ em mà vào bến ấy thì là em không ra được để em đi sửa xe. Thì em bảo tí này xuống em ghi, thì khách bắt đầu vào bến thì thằng cu cái nó ghi, em vừa bảo nó bảo tí em ghi.
Theo thống kê của lực lượng thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, tính từ ngày 15 tháng 5 đến đầu tháng 6.
Thanh tra giao thông Hà Nội đã kiểm tra tổng số gần 15.000 lượt phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Các đội địa bàn phụ trách sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát chống dịch tại nơi giáp danh.
Duy trì thực hiện thường xuyên cho đến khi có thông báo mới của thành phố Hà Nội.
thanh tra giao thông hà nội tính từ ngày mười năm tháng năm đến đầu tháng sáu

duy trì thực hiện thường xuyên cho đến khi có thông báo mới của thành phố hà nội

phó giám đốc trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư cùng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội bộ công an
Để hiểu cụ thể hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.

Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, từ mùng 1 tháng 7 thì hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an đã chính thức đi vào vận hành.
Vậy thì vì sao đến thời điểm này thì Bộ Công an lại đưa ra lấy ý kiến về thông tư quy định việc liên quan đến khai thác sử dụng dịch vụ thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư ạ? Hiện nay, việc chia sẻ khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đã được quy định cụ thể trong Luật Căn cước công dân và Nghị định số 137 ngày 31 tháng 12 năm 2015 được sửa đổi bổ sung bằng Nghị định số 37 ngày 29 tháng 3 năm 2021. Tuy nhiên, những quy định
Chia sẻ khai thác thông tin trong các văn bản quy phạm luật tôi vừa nêu trên là mang tính chất quy định chung, mang tính chất định hướng. Do vậy mà việc ban hành thông tư quy định về danh mục các thông tin được khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức, cá nhân khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư là hết sức cần thiết.
Vâng thưa đồng chí, vậy thì những đối tượng nào sẽ là người được khai thác và sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư ạ?
Ba dạng đối tượng được khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đó.
Thứ nhất đó là các cơ quan quản lý cơ sở dữ liệu chuyên ngành, các cơ quan nhà nước, các tổ chức chính trị, tổ chức xã hội.
Được khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư theo phạm vi chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Nhóm thứ hai đó là công dân có thể được khai thác thông tin của mình trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Và nhóm thứ ba đó là các cá nhân, tổ chức, cơ quan có nhu cầu khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Nhưng mà phải được cơ quan quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đồng ý.
Vâng, như vậy có thể hiểu là công dân, tổ chức hay là doanh nghiệp đều có thể hưởng lợi từ việc mà khi mà chúng ta.
Sử dụng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vậy thì xin đồng chí có thể chia sẻ về cái cách thức cũng như là hình thức chúng ta sử dụng việc mà khai thác và sử dụng thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư này như thế nào, liệu có đơn giản hay không ạ?
Việc khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là rất đơn giản.
Được quy định cụ thể trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Theo đó thì là các cơ quan tổ chức cá nhân có nhu cầu khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Thì có thể gửi văn bản đến cơ quan quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Hoặc đề nghị qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an, cổng dịch vụ công của Chính phủ.
Hoặc là trên hệ thống thông tin điện tử của cấp tỉnh, cấp bộ, cấp ngành.
Để đề nghị khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì phương thức quản lý cũng như là trách nhiệm hay thẩm quyền.
Trong việc mà các cá nhân, tổ chức hay doanh nghiệp khi mà khai thác sử dụng thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì phải đảm bảo những yêu cầu quy định nào ạ?
Về phương thức quản lý và thẩm quyền cũng như trách nhiệm của các bên liên quan.
Trong việc khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Đã được quy định rất cụ thể trong luật căn cước công dân và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Bộ Công an luôn tạo điều kiện thuận lợi cho mọi công dân, cá nhân, tổ chức, cơ quan.
Có thể khai thác thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên, đối với những các cơ quan tổ chức cá nhân khai thác thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Và sử dụng các thông tin đó không đúng mục đích.
Thì Bộ Công an sẽ có thể ngừng kết nối chia sẻ các thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Đối với cơ quan tổ chức cá nhân đó và có đề xuất hình thức xử lý hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, thưa đồng chí, một trong những vấn đề được dư luận khá là quan tâm.
Đó là khi mà chúng ta sử dụng việc khai thác và thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì những cái phương án bảo mật thì đã được Bộ Công an tính toán như thế nào?
Liệu rằng là có xảy ra tình trạng là lộ lọt hoặc là đánh cắp thông tin trong quá trình mà chúng ta khai thác sử dụng thông tin này hay không ạ?
Ngay từ khi triển khai xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Thì Bộ Công an đã tính toán đến phương án bảo mật thông tin cá nhân.
Theo đó thì khi hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư được xây dựng với tiêu chí hiện đại, đồng bộ, bảo mật cao và tránh lãng phí.
Theo đó thì hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư được xây dựng với nhiều lớp bảo mật an toàn, có xác thực ký số của ban ký của chính phủ.
Do vậy là mọi thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư được đảm bảo tuyệt đối an toàn, bảo mật là cao.
Bộ Công an khuyến cáo người dân khi sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng.
Cần nâng cao nhận thức bản thân trong việc bảo vệ các thông tin cá nhân.
Tránh để việc kẻ xấu lợi dụng các thông tin của cá nhân để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Vâng, thưa đồng chí, hiện tại thì thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì đã được kết nối và chia sẻ với các bộ ngành như thế nào?
Và tới đây khi mà thông tư chính thức đi vào thực tiễn thì sẽ giải quyết được những vấn đề gì hiện nay khi chúng ta khai thác và sử dụng thông tin ạ?
Bộ Công an cũng đã phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông xây dựng kịch bản để hướng dẫn các địa phương.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ cho 236 dịch vụ công cấp độ 4.
Và hiện nay thì đến giữa tháng 7 năm 2021 thì là hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối kỹ thuật với 53 trên 63 địa phương trên cả nước.
Hiện nay thì hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư cũng đã kết nối với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và cơ sở dữ liệu của Cục Cảnh sát Giao thông để yêu cầu tra cứu thông tin công dân và xác thực thông tin công dân.
Trong thời gian tới thì Bộ Công an sẽ phối hợp với các cơ quan có liên quan để đẩy nhanh việc kết nối các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Của các bộ ban ngành với các địa phương để nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Sau khi thông tư quy định danh mục thông tin được khai thác trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được ban hành.
Thì sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức cá nhân và cơ quan quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Xác định được các danh mục, các nội dung thông tin được khai thác.
Chia sẻ trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Trong việc khai thác các thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hiện nay thì Bộ Công an cũng đã thành lập Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân.
Đây là cơ quan, đây là đơn vị có thể cung cấp các dịch vụ, sản phẩm, thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cho các cơ quan tổ chức cá nhân đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Và theo đúng các nhu cầu của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Xin cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.